Mở đầu là thông tin đến từ Cà Mau. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt được Trương Hoài Trọng ở phường 6 thành phố Cà Mau về hành vi giết người cướp tài sản xảy ra vào ngày 10 tháng 11 tại khóm 6 phường 9 thành phố Cà Mau.
Theo lời khai ban đầu, Trương Hoài Trọng có mối quan hệ quen biết với nạn nhân là chị Dương Hồng Đào, sinh năm 1995, trú xã Tân Hưng, huyện Cái Nước.
Vào đêm ngày 10 tháng 11, khi Trọng và nạn nhân đến nhà trọ Tuấn Tài 1 ở thành phố Cà Mau thuê phòng, tại đây Trọng đã dùng tay bóp cổ nạn nhân đến chết và lấy đi các trang sức bằng vàng trên người rồi bán được khoảng 15 triệu đồng.
Đến 23 h ngày 14 tháng 11, cơ quan điều tra đã bắt được Trương Hoài Trọng tại khóm 9, phường 6, thành phố Cà Mau.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.